Truyền thông Đức ngày hôm qua đưa tin các vụ đốt phá khu lưu trú của những người tị nạn tại Đức đang gia tăng nhanh chóng trong thời gian vừa qua.
Đầu tuần qua thì các đối tượng giấu mặt đã ném chất gây cháy vào một ngôi nhà đang là chỗ ở tạm cho 37 người tị nạn tại một thị trấn thuộc bang North Rhine-Westphalia.
Trong khi vài ngày trước đó, một vụ đốt phá hai nhà ở cho người tị nạn cũng xảy ra tại bang Thuringen. Các sự việc tương tự cũng đã xảy ra tại thủ đô Berlin và một số bang khác ở Đức.
Các cơ quan an ninh Đức đánh giá tư tưởng bài ngoại, phân biệt chủng tộc hiện vẫn tồn tại trong một bộ phận dân chúng Đức và điều này được phổ biến rộng hơn nhờ sự hỗ trợ của các công cụ tuyên truyền trên Internet.
Trong khi đó, Bộ trưởng Tài chính Đức hôm qua cho biết chi ngân sách quốc gia của Đức năm 2016 sẽ phải cắt giảm 2,5 tỷ euro.
Để dành ngân quỹ trang trải cho các chi phí liên quan đến dòng người nhập cư và tị nạn vào nước này.